Với những đặc trưng riêng có ở vùng đất cố đô Hoa Lư, đội ngũ những người làm cán bộ tuyên truyền đại lý bảo hiểm đã có những cách thức tuyên truyền mới phù hợp với điều kiện thực tế địa phương.
Hiện nay đang trên địa bàn huyện Hoa Lư thì đang ký hợp đồng với 5 đại lý, bao gồm đại lý của bưu điện, đại lý Ủy ban nhân dân xã, đại lý hội nông dân, đại lý hội phụ nữ và đại lý trạm y tế các xã, thị trấn.
Hàng tháng chúng tôi đã họp đại lý thu, đánh giá kết quả đạt được của tháng trước và triển khai cái giao chỉ tiêu cho các đại lý vào tháng sau. Thế nên là cái trượt tay tục ít, cái tỷ lệ bao phủ nó cao.
Về thuận lợi thì địa bàn tỉnh Ninh Bình là địa bàn tương đối gọn và chúng tôi luôn nhận được sự quan tâm thường xuyên, sâu sát trong lãnh đạo chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và Hội đồng nhân dân tỉnh.
Sự phối hợp chặt chẽ của các cấp các ngành, sự nỗ lực của các cán bộ viên chức trong ngành. Về khó khăn.
Thứ nhất đó là trên địa bàn tỉnh Ninh Bình, người dân hầu hết là làm các công việc trong lĩnh vực sản xuất nông lâm ngư nghiệp.
Bởi vậy cái thu nhập của người ta là thấp và không ổn định, điều đó nó ảnh hưởng đến cái khả năng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Công tác tuyên truyền cũng chưa được sâu rộng đến từng người dân nên điều đó nó ảnh hưởng đến khả năng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện của người dân.
Từ sự tích cực vào cuộc của ngành bảo hiểm xã hội, người dân Ninh Bình đã hiểu sâu hơn về chế độ.
Chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Một trong những nhiệm vụ được thực hiện hiệu quả là toàn tỉnh đã triển khai nhiều hoạt động nhằm phổ biến sâu rộng các nội dung của luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Bảo hiểm y tế, thành lập tổ thường trực nhằm giải quyết các vấn đề vướng mắc trong việc triển khai thực hiện luật.
Đối với tất cả các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, phòng y tế và các đơn vị liên quan trên địa bàn tỉnh.
Qua đó góp phần quan trọng vào công tác bảo đảm an sinh xã hội nói chung trên cả nước.